Liên quan đến vấn đề đầu tư công, trong phiên thảo luận tại hội trường sáng nay, các đại biểu cho rằng hiện đầu tư công còn dàn trải, chưa hiệu quả, nhiều công trình đang bị chậm thi công, ảnh hưởng đến tiến độ hoàn thành dự án.
Các đại biểu đề nghị chính phủ quan tâm đến các dự án như là sân bay Long Thành, đường sắt đô thị, sân bay Tân Sơn Nhất. Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải giải trình ý kiến đại biểu nêu.
Theo đại biểu Hoàng Văn Cường, nghịch cảnh đầu tư công vẫn xảy ra trên thực tế. Đó là tình trạng đầu tư dàn trải, đầu tư cho các dự án chưa giải ngân, thậm chí có dự án cần vốn thì không được đầu tư.
Dự án được đầu tư lại không có khả năng giải ngân để thực hiện. Bên cạnh đó, tốc độ giải ngân vốn đầu tư công trong 3 năm qua có xu hướng bị chậm lại, mặc dù chính phủ đã nhiều lần họp và chỉ đạo quyết liệt. Chúng ta.
Mới chỉ dừng lại ở các nguyên tắc để xác định các lĩnh vực nào là lĩnh vực ưu tiên, chưa có tiêu chí để cụ thể để phân loại xem dự án nào được đưa vào lĩnh vực ưu tiên đó và dự án nào sẽ được ưu tiên để lựa chọn xếp hạng trong cái việc lựa chọn đưa vào danh mục đầu tư công cũng như là phân bổ vốn đầu tư.
Do vậy, tôi đề nghị Chính phủ phải sớm chỉ đạo xây dựng và công bố công khai bộ tiêu chí đánh giá và xếp thứ tự ưu tiên lựa chọn các dự án đầu tư đưa vào danh mục đầu tư công và phân bổ vốn đầu tư.
Nếu chúng ta có được cái bộ tiêu chí này thì chúng ta sẽ không còn tình trạng là phân bổ vốn đầu tư tràn lan, rồi phân bổ vốn đầu tư cho các dự án mà không có khả năng giải ngân.
Và chắc cũng không còn cái tình trạng tranh luận như thời gian vừa qua là nên xây dựng nhà hát hay là xây dựng trường học, bệnh viện ở Thủ Thiêm.
Cho rằng hiện nay đầu tư công đang tồn tại điểm nóng, đó là kết cấu hạ tầng giao thông.
Đại biểu Trần Hoàng Ngân, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Chính phủ lưu tâm đến dự án.
Đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, sân bay Long Thành, sân bay Tân Sơn Nhất, đường sắt đô thị và sạt lở bờ sông.
Giải trình ý kiến đại biểu Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho biết, các ý kiến của các đại biểu đều đúng và trúng với thực tế đang diễn ra.
Qua 2 ngày thảo luận tại hội trường, đại biểu cũng như cử tri cả nước rất quan tâm đến đường cao tốc Bắc Nam phía Đông, sân bay quốc tế Long Thành.
Đã có nhiều ý kiến yêu cầu làm rõ tiến độ và tình hình giải ngân các dự án này.
qua hai ngày thảo luận thời hội trường đại biểu cũng như cử tri cả nước rất quan tâm đến đường cao tốc bắc nam phía đông sân bay nguyễn phân thể cho biết các ý kiến của các đại biểu đều đúng và chúng với thực tế đang diễn ra

bộ giao thông vân tải đang thực hiện song song hai nhiệm vụ đó là cùng với ubnd tỉnh đồng nai khẩn trương hoàn thành dự án giải phóng mặt bằng để trình chính phủ phê duyệt
Bộ Giao thông Vận tải đang thực hiện song song hai nhiệm vụ, đó là cùng với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai khẩn trương hoàn thành dự án giải phóng mặt bằng để trình chính phủ phê duyệt.
Bộ cũng đã đấu thầu quốc tế, lập dự án tổng thể giai đoạn 1 cho sân bay quốc tế Long Thành, liên doanh với 5 nhà thầu, trong đó 3 nhà thầu của Nhật Bản và 2 nhà thầu trong nước.
Theo kế hoạch sẽ hoàn thành công tác lập dự án tổng thể giai đoạn 1 vào tháng 7 năm 2020.